Việt Nam là một trong 107 quốc gia ký công ước tại Montego Bay, Jamaica, ngay sau khi văn kiện này được mở ký và là một trong những quốc gia phê chuẩn sớm trước khi công ước có hiệu lực.
Căn cứ vào quy định của Công ước về luật biển, Việt Nam đã và đang tiến hành quản lý có hiệu quả và triển khai các hoạt động kinh tế biển trong vùng đặc quyền kinh tế thềm lục địa của mình.
Đồng thời chúng ta cũng chủ động và hợp tác cùng các bên liên quan, xác lập chủ quyền biên giới quốc gia trên biển, lãnh hải và lãnh thổ.
Tuy nhiên, việc thực thi công ước này còn nảy sinh nhiều thách thức xuất phát từ các hành động không tuân thủ luật pháp quốc tế của một số quốc gia trong khu vực.

Thống pháp luật quốc gia, vận dụng các quy định của Công ước trong xác định các vùng biển và phân định ranh giới biển với các nước láng giềng, quản lý và sử dụng biển, đồng thời hợp tác với các nước trong các lĩnh vực biển phù hợp với các quy định của Công ước theo hướng bảo tồn và sử dụng bền vững các nguồn tài nguyên biển, phục vụ phát triển bền vững. Thứ nhất là mặt xây dựng chính sách. Xây dựng chính sách thì chúng ta đã có cái nghị quyết 09, chúng ta đã có cái nghị quyết 36 về chiến lược phát triển kinh tế biển bền vững.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến 2045, chúng ta có một hệ thống các cái quy định pháp lý.
Trong đó có cái quy định quan trọng nhất đó là luật biển Việt Nam năm 2012 cộng như một loạt các cái luật, luật dầu khí, luật thủy sản.
Thứ hai là đóng góp của chúng ta trong cái chuyện mà thực thi công ước luật biển.
Tức là gì? Chúng ta giải quyết các cái tranh chấp liên quan đến cái việc giải thích và áp dụng công ước luật biển bằng các biện pháp hòa bình.
Trong đó có các cái tranh chấp liên quan đến phân định các vùng biển, các cái tranh chấp khác.
Mà đây là cái chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đó là gì? Là mọi tranh chấp quốc tế cần phải được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với cả luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Luật Biển.
Cái thứ ba đó là chúng ta tiếp tục tham gia vào cái việc một số các cái điều ước quốc tế đa phương.
Trong đó là có cái công ước về bảo tồn đa dạng sinh học ở vùng biển ngoài quyền tài phán quốc gia.
Góp phần là làm gì? Làm giàu và dựa trên cơ sở của các cái quy định của Công ước Luật Biển.
Làm giàu thêm các quy định của cái công ước luật biển.
Rồi còn một cái thứ tư nữa là gì? Là cái thực thi trong công ước luật biển cũng rất quan trọng.
Đó là cái việc tuyên truyền phổ biến về các cái quyền và lợi ích.
Tại vì thông qua các hoạt động tuyên truyền phổ biến thì những người dân, các lực lượng chức năng.
Thì hiểu rõ hơn các quyền và lợi ích hợp pháp của mình trên biển.
Để từ đó thực thi tốt hơn các quyền và lợi ích của mình.
Thời gian qua, tình hình Biển Đông có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng tới quyền.
Và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam, như việc hạ đặt trái phép giàn khoan trong vùng biển.
Và thềm lục địa của Việt Nam, đưa tàu khảo sát vào thăm dò trái phép trong vùng đặc quyền kinh tế.
Và thềm lục địa của Việt Nam.
Trước những động thái vi phạm đó, Việt Nam kiên trì đấu tranh bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế như chủ động giao thiệp trên nhiều kênh khác nhau.
Trao công hàm phản đối, nêu vấn đề tại các diễn đàn quốc tế, thông tin cho dư luận quốc tế.
Nhằm yêu cầu chấm dứt các hành động vi phạm chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam.
Trên các vùng biển được xác định phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Các hành động đơn phương vi phạm luật pháp quốc tế đã khiến vấn đề Biển Đông.
Trở thành một trong những thách thức an ninh lớn nhất không chỉ trong khu vực ASEAN.
Mà cả châu Á và thế giới.
Công ước Luật Biển như chúng ta kỷ niệm đấy thì đã phản ánh một cách là quy định một cách toàn diện.
Về cái quyền và nghĩa vụ của tất cả các cái quốc gia.
Trong các hoạt động trên biển, trong việc xác định các vùng biển.
Vì vậy là gì? Đây là những cái cơ sở pháp lý quốc tế quan trọng cho cái việc mà đảm bảo duy trì.
Cái hòa bình an ninh trật tự ở khu vực.
Vậy là gì? Muốn duy trì được hòa bình an ninh ở cái khu vực thì điều đầu tiên đó là gì? Nó phải thực thi một cách có trách nhiệm.
Thực thi một cách thiện chí các quy định có liên quan của công ước.
Việc mà chúng ta xây dựng chiến lược biển mà cái chiến lược biển đấy.
Luôn luôn có ý thức được là Công ước Luật Biển là nền tảng.
Cũng như là luôn luôn theo dõi sát và phản ánh.
Các cái tiến trình đang diễn ra sắp tới sẽ thực hiện.
Thì nó thể hiện là cái chủ trương hội nhập tích cực của Việt Nam.
Cũng như là cái tinh thần là thượng tôn pháp luật.
Cũng tôn trọng luật pháp quốc tế của Việt Nam.
Cũng như là cái đóng góp của Việt Nam.
Sẵn sàng là đóng góp thêm nữa vào những cái xây dựng cái luật chơi chung công bằng.
Và trên cơ sở là hiến chương Liên Hợp Quốc và là tôn trọng luật pháp quốc tế nói chung.
Rõ ràng, hòa bình và ổn định trên khu vực Biển Đông.
Đòi hỏi sự tôn trọng luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.
Cách tiếp cận dựa trên luật lệ mà Việt Nam đang thể hiện trên các diễn đàn quốc tế.
Đã chứng tỏ Việt Nam là một quốc gia tham gia tích cực.
Và mang tính xây dựng trong một liên minh toàn cầu đấu tranh vì hòa bình ổn định.
Và một trật tự dựa trên luật pháp quốc tế tại khu vực Biển Đông.